Đảng bộ tỉnh Tiền Giang cũng đã khai mạc Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh lần thứ 11.
nhiệm kỳ năm 2020-2025.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó trưởng Bộ phận Thường trực chuyên trách.
Tiểu ban văn kiện Đại hội 13 của Đảng đã dự và phát biểu ý kiến chỉ đạo.
Trong nhiệm kỳ vừa qua, Đảng bộ tỉnh Tiền Giang đã thực hiện nghiêm túc có hiệu quả.
Các nhiệm vụ trọng tâm và thực hiện tốt các chỉ tiêu nghị quyết đề ra.
Đại hội xác định từ nay đến năm 2025 sẽ kế thừa những thành quả đã đạt được.
Tăng cường xây dựng Đảng bộ trong sạch vững mạnh về chính trị, tư tưởng và tổ chức.
Đoàn kết, dân chủ, năng động, sáng tạo, khai thác tốt tiềm năng lợi thế của tỉnh gắn với đổi mới mô hình tăng trưởng.